Chiều nay 19 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Về dự thảo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời, Thường trực Chính phủ cũng bàn về dự thảo kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước.
Giai đoạn 2021-2023, dự thảo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Do tác động của đại dịch COVID-19, nhiều quốc gia trên thế giới đã ban hành.
Các gói giải pháp rất đa dạng chưa từng có tiền lệ để giảm thiểu tác động của dịch.
Tới nền kinh tế, bảo đảm đời sống của người dân, duy trì sản xuất kinh doanh.
Và sớm phục hồi nền kinh tế. Việt Nam cũng có thể rơi vào tình trạng suy thoái.
Như các quốc gia khác. Theo đánh giá sơ bộ, quá trình phục hồi xây dựng lại.
Nền kinh tế suy thoái là rất khó khăn, cần rất nhiều thời gian, khoảng từ 3 đến 4 năm.
Sau khi kết thúc dịch, tốn rất nhiều chi phí.
Cũng như có thể bỏ lỡ nhiều cơ hội phát triển, kéo theo ảnh hưởng dây chuyền.
Dẫn đến việc phát triển kinh tế xã hội các năm sau, phá vỡ kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội 5 năm và chiến lược kinh tế xã hội 10 năm của đất nước.
Tại cuộc họp, các thành viên chính phủ cho rằng trong kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2021-2025, ngoài việc phải bảo đảm nguồn lực để thực hiện các mục tiêu.
Trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm và chiến lược phát triển kinh tế.
Xã hội 10 năm 2021-2030 cần phải có thêm nguồn lực để đẩy nhanh hơn quá trình.
Cơ cấu lại nền kinh tế, góp phần sớm phục hồi nền kinh tế sau khi dịch được.
Khống chế, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia để nắm bắt các cơ hội, xây dựng.
Động lực tăng trưởng mới của nền kinh tế trong những năm đầu tiên của kế hoạch.
Phù hợp với mục tiêu, định hướng của chiến lược và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.